Hôm nay 12 tháng 7 tại trụ sở Trung ương Đảng, Bộ Chính trị đã họp dưới sự chủ trì của đồng chí Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Sau khi xem xét đề nghị của Ủy ban Kiểm tra Trung ương về việc đề nghị xem xét thi hành kỷ luật đồng chí Nguyễn Bắc Son.
Nguyên Ủy viên Trung ương Đảng, nguyên Bí thư Ban Cán sự Đảng, nguyên Bộ trưởng Bộ Thông tin và Truyền thông.
Nhiệm kỳ 2011-2016 và đồng chí Trương Minh Tuấn, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Ban Cán sự Đảng, Bộ trưởng Bộ Thông tin và Truyền thông.
Ủy viên Ban Chấp hành Đảng bộ khối các cơ quan trung ương nhiệm kỳ 2015-2020, Bộ Chính trị nhận thấy.
Một ban cán sự Đảng Bộ Thông tin và Truyền thông đã vi phạm khuyết điểm rất nghiêm trọng, đã làm thất thoát lớn tài sản của nhà nước.
Gây ảnh hưởng nghiêm trọng đến hoạt động và quá trình cổ phần hóa của Tổng công ty Mobile Phone, đến uy tín của tổ chức Đảng và Bộ Thông tin và Truyền thông.
Gây bức xúc trong xã hội để một số đồng chí lãnh đạo bộ vi phạm nghiêm trọng và rất nghiêm trọng trong thực hiện nguyên tắc làm việc và chức trách.
Nhiệm vụ được giao, Ban Bí thư đã quyết định thi hành kỷ luật Ban Cán sự Đảng Bộ Thông tin và Truyền thông nhiệm kỳ 2011-2016 bằng hình thức cảnh cáo.
Đồng chí Nguyễn Bắc Son, nguyên Ủy viên Trung ương Đảng, nguyên Bí thư Ban cán sự Đảng, nguyên Bộ trưởng Bộ Thông tin và Truyền thông.
Chịu trách nhiệm chính về những vi phạm khuyết điểm của Ban cán sự Đảng nhiệm kỳ 2011-2016. Đồng chí đã vi phạm nguyên tắc tập trung dân chủ.
Quy chế làm việc, thiếu dân chủ trong lãnh đạo.
Chỉ đạo, không bàn bạc thảo luận trong tập thể Ban cán sự Đảng, trực tiếp chỉ đạo và quyết định nhiều nội dung liên quan đến dự án không đúng quy định.
Ký văn bản trình Thủ tướng Chính phủ phê duyệt chủ trương đầu tư dự án và giao cho cấp dưới ký một số văn bản liên quan đến dự án có nội dung trái quy định.
Không đúng với nhiệm vụ được phân công, thiếu chỉ đạo kiểm tra quá trình thực hiện dự án để xảy ra nhiều vi phạm rất nghiêm trọng.
Đồng chí Trương Minh Tuấn, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Ban Cán sự Đảng, Bộ trưởng.
Bộ Thông tin và Truyền thông.
Trong thời gian giữ cương vị Ủy viên Ban Cán sự Đảng, Thứ trưởng, đồng chí cùng chịu trách nhiệm về những vi phạm khuyết điểm của Ban Cán sự Đảng.
Nhiệm kỳ 2011-2016, đồng chí đã vi phạm nguyên tắc tập trung dân chủ, quy chế làm việc, thiếu trách nhiệm, buông lỏng quản lãnh đạo trong quá trình được phân công.
Chỉ đạo thực hiện dự án, ký quyết định số 236 ngày 21 tháng 12 năm 2015 của Bộ Thông tin và Truyền thông phê duyệt dự án và một số văn bản có liên quan trái quy định. Có.
Không thuộc nhiệm vụ được phân công. Với cương vị Bí thư Ban Cán sự Đảng, Bộ trưởng từ tháng 4 năm 2016 đến nay, đồng chí chịu trách nhiệm chính về các vi phạm khuyết điểm của Ban Cán sự Đảng.
nhiệm kỳ hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi một
Những vi phạm của đồng chí Nguyễn Bắc Son và đồng chí Trương Minh Tuấn là rất nghiêm trọng. Căn cứ quy định số 30 ngày 26 tháng 7 năm 2016 của Ban Chấp hành Trung ương.
Quy định thi hành chương 7 và chương 8 điều lệ Đảng về công tác kiểm tra.
Giám sát kỷ luật Đảng và quy định số 102 ngày 15 tháng 12 năm 2017 của Bộ Chính trị về xử lý kỷ luật đảng viên vi phạm, Bộ Chính trị đã quyết định.
Thi hành kỷ luật đồng chí Trương Minh Tuấn bằng hình thức cảnh cáo và cho thôi giữ chức Bí thư Ban cán sự Đảng Bộ Thông tin và Truyền thông nhiệm kỳ.
Đề nghị Ban cán sự Đảng Chính phủ chỉ đạo thực hiện quy trình xử lý kỷ luật về hành chính đối với đồng chí Trương Minh Tuấn.
Bảo đảm đồng bộ, kịp thời với kỷ luật của Đảng theo quy định.
Bộ Chính trị đề nghị Ban Chấp hành Trung ương xem xét thi hành kỷ luật nghiêm minh đối với đồng chí Nguyễn Bắc Son theo thẩm quyền.